Điều đáng nói là sỏi túi mật, sỏi trong gan không bộc lộ triệu chứng rõ ràng, dẫn đến sự chủ quan trong việc thăm khám và điều trị.
Phần lớn trường hợp chỉ tình cờ phát hiện sỏi mật trong những lần đi khám bệnh lý khác.
Rất nhiều người nhập viện do bệnh lý sỏi mật khi tình trạng đau đã kéo dài nhiều ngày, gây sốt cao, vàng da.
Lúc này, bệnh đã biến chứng nặng, khiến người bệnh phải đối diện với nhiều nguy cơ nghiêm trọng về sức khỏe.
Thậm chí có thể tử vong nếu bị sốc nhiễm khuẩn đường mật không được điều trị cấp cứu kịp thời.